Diễn ra vào ngày 30 tháng 9, tức 14 tháng 8 âm lịch, Hội Trăng Rằm Vân Sơn, tỉnh Tây Ninh lần đầu tiên được tổ chức mang tới du khách và người dân địa phương một mùa trung thu đặc sắc với nhiều trải nghiệm mới lạ trên đỉnh thiêng núi Bà Đen.
Hội trăng rằm gồm nhiều chương trình ca mối nhạc về Trung thu, các trò vui chơi có thưởng dành cho trẻ em, đặc biệt là màn trình diễn Mai Hoa Thung lần đầu tiên được trình diễn tại đây.
Ngoài ra còn các mâm cỗ trung thu dành cho mọi người tham gia phá cỗ đón trăng.
Tất cả sự kiện không khí tại hội trăng rằm sẽ mang đến nhiều cảm xúc không chỉ cho trẻ em mà còn cả người lớn, những người muốn tìm lại cảm giác của những mùa trung thu đã trải qua.